Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là 11 giờ 30 phút. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online ngày 22 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin đầu tiên đến từ Nghệ An, cùng đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 2.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đóng tại Nghệ An vừa thông tin cho biết đã bàn giao hai đối tượng.
Và tang vật ma túy cho công an tỉnh Nghệ An để điều tra theo thẩm quyền.
Ngày 16 tháng 2, tại khu vực biển thuộc xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Là Cao Thị Loan và Nguyễn Thị Tâm cùng chú tại huyện Diễn Châu.
Tăng vật thu giữ khoảng 200 gam ma túy đá, 70 viên thuốc lắc và hai điện thoại di động.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Loan là đối tượng vừa ra tù về tội mua bán trái phép chất ma túy nhưng vẫn ngựa quen đường cũ.
Đối tượng đã móc nối với các tay anh chị ở Hải Phòng đưa ma túy đá về Nghệ An tiêu thụ.
Loan cũng được xác định là một chủ đầu nậu ở khu vực huyện Diễn Châu.
Với hành vi vận chuyển buôn bán vũ khí trái phép qua biên giới.
Bốn đối tượng Trần Anh Dũng, Trịnh Văn San, Trịnh Thị Hậu và Lý Văn Sự.
Cùng chú tại huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố.
Trước đó, Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an thành phố Ngọc.
Lâm, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc, bắt giữ 4 đối tượng.
Qua điều tra được biết, từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 4 năm 2015.
Đối tượng Trần Anh Dũng và Lý Văn Sự đã 13 lần bán chót lọt 26 khẩu súng quân dụng.
Cùng 347 viên đạn cho các đối tượng ở Trung Quốc.
Còn hai cha con Trịnh Văn San và Trịnh Thị Hậu.
Từ giữa năm 2013 đến cuối năm 2014 đã 7 lần bán 6 khẩu súng K54.
Một khẩu K59, 56 viên đạn.
Cho cùng nhóm đối tượng ở Long Châu, Quảng Tây, Trung Quốc.
Công an thành phố Ngọc Lâm, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc đã bắt giữ các đối tượng ở Trung Quốc.
Và thu hồi được số vũ khí trên.
Tại Quảng Nam, Công an huyện Phước Sơn vừa ra quyết định khởi tố Hồ Văn Thừa.
Sinh năm 1994, trú tại thị trấn Khâm Đức, huyện Phước Sơn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 15 tháng 1, Thừa cùng với anh trai là Hồ Văn Tuấn điều khiển xe máy lên bãi gỗ.
Ở thôn 4 thị trấn Khâm Đức để chở gỗ.
Khi đến thôn 2 xã Phước Đức thì bị lực lượng công an phát hiện truy đuổi.
Thừa đã điều khiển xe lạng lách và dùng dao chống lại lực lượng công an để các đối tượng khác bỏ trốn.
Riêng Thừa sau một hồi chống đối thì đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Còn tại Thanh Hóa, Công an huyện Quảng Sương và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Vừa phối hợp điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Chiến.
Trú tại xã Quảng Thạch, huyện Quảng Sương.
Về hành vi tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động.
Nguyễn Văn Chiến là đối tượng thường xuyên xuất cảnh sang Trung Quốc lao động từ nhiều năm nay.
Sau khi về quê ăn Tết, Chiến đã rủ dê, lôi kéo và tổ chức cho 12 công dân.
Thuộc các xã Quảng Nham, Quảng Thạch và huyện Quảng Sương, tỉnh Trung Quốc, sang Trung Quốc lao động.
Ngày 19 tháng 2 năm 2016, Chiến đã thuê xe ô tô khách do Nguyễn Bá Hùng.
Ở thành phố Thanh Hóa điều khiển, chở 12 người đi Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Khi đến địa phận thị trấn huyện Quảng Sương thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo lời khai của người dân, họ đã nộp cho Chiến 5 triệu đồng mỗi người để xuất cảnh trái phép.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị công an huyện Châu Thành triệt phá.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân vào khoảng 11 h ngày 21 tháng 2.
Lực lượng công an đã bất ngờ bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang tham gia đá gà ăn tiền gồm Trần Minh Phụng, Trịnh Văn Linh, Oanh Khương, Huỳnh Văn Sơn.
Hứa Thanh Quý và Trương Văn Nghiêm.
Tăng vật thu giữ gồm 7 con gà trống, 11 cặp cửa sắt, 16 xe máy, 10 điện thoại di động.
Gần 14 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Vâng, cứ vào thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Thì tệ nạn cờ bạc lại rộ lên ở một số nơi trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thành phần tham gia đánh bạc rất đa dạng, từ nông dân, tiểu thương.
Thậm chí là có cả cán bộ công chức.
Chơi nhiều thành quen, các con bạc sát phạt nhau cả ngày lẫn đêm dẫn đến nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Và đặc biệt là gây phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Chỉ với một bộ tú lơ khơ, vài hạt ngô hay những quân vị được làm thủ công như thế này.
Đã trở thành công cụ để các đối tượng chơi cờ bạc.
Một số người coi đây là thú vui giải khuây khi nhàn rỗi.
Nhưng cũng có đối tượng đam mê thì bỏ công việc, gia đình.
Sẵn sàng ngồi thâu đêm suốt sáng để sát phạt nhau ăn tiền.
Hệ lụy của tệ nạn này không chỉ là mất đi thời gian, công sức và tiền bạc của những người lao động.
Mà còn làm nảy sinh các hoạt động vi phạm pháp luật khác.
Như cho vay nặng lãi, xiết nợ, trộm cắp, cướp giật, thậm chí là đánh nhau.
Cố ý gây thương tích, giết người.
Trong năm 2015, các lực lượng chức năng trong công an huyện đã bắt giữ tổng cộng là 32 vụ.
Với 211 đối tượng.
Thủ đoạn phương thức của các đối tượng trong quá trình đánh bạc thì thường là đánh trên các đồi rừng sâu xa.
Đánh vào ban đêm, những nơi mà đường xá đi lại khó khăn.
Những điều đó để thuận lợi cho các đối tượng trông coi tăm đường cũng như để né tránh các cơ quan chức năng.
Ngoài ra thì các đối tượng khác thì cũng có những hoạt động đánh bạc trong các nhà khóa kín cửa kiên cố.
Điều này cũng gây rất khó khăn cho công tác của chúng tôi trong cái việc đấu tranh triệt phá.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Bính Thân.
Công an Lạng Sơn đã bắt 31 vụ, 126 đối tượng về hành vi đánh bạc, thu giữ trên 185 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Trong đó đã khởi tố 13 vụ, 73 bị can, xử lý hành chính 18 vụ, 53 đối tượng.
Điển hình vào tối ngày 22 tháng 1 năm 2016, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Tổ công tác công an huyện Chi Lăng đã phát hiện bắt quả tang tại nhà ông Tô Văn Rén ở thôn Tà Sản, xã Vân An, huyện Chi Lăng.
Nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức chơi sóc đĩa.
Thu giữ 64 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Trong làng có sinh nhật.
Đấy đi ăn sinh nhật trong làng, thế thì thấy hai sòng bạc đang đối chiếu với nhau như thế, một sòng cách tầm 2 mét hay 3 mét gì đấy. Thế thì vào đấy thì thấy Tiến với lại Hội đang cùng cái đấy, thì mình vào đấy thì mình cũng được vào sóc một hai ba ván, ván thứ ba là thấy cơ quan công an huyện là đã lên đã thấy bắt rồi, thế thì anh em nó bảo vui vui thì đánh một hai ván thế thôi. Để đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn cờ bạc, lô đề.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật trong nhân dân.
Vận động nhân dân tích cực đấu tranh bài trừ các tệ nạn xã hội, tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Trong thời gian qua, tình hình cờ bạc số đề trên địa bàn huyện Chi Lăng diễn biến phức tạp.
Gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân. Thực hiện kế hoạch cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm, Công an huyện Chi Lăng đã làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình địa bàn, phát hiện, đấu tranh triệt phá các tụ điểm cờ bạc số đề trên địa bàn. Chỉ vì thiếu hiểu biết và có tâm lý chơi cho vui, các đối tượng vốn là những người nông dân chất phác đã thực hiện hành vi đánh bạc ăn tiền, vi phạm pháp luật và phải trả giá quá đắt. Đây chính là bài học.
Những người chỉ vì giây phút giải trí ngắn ngủi bên chiếu bạc mà phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Liên quan đến vụ nhiều xe ô tô bị đập phá cửa kính trộm cắp tài sản.
Ông Dương Minh Thanh, trưởng công an thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Giang đang khẩn trương điều tra vụ việc.
Trước đó vào đêm ngày 19 rạng sáng ngày 20 tháng 2, trên đường Nguyễn Thái Học.
Phường Trần Phú, thành phố Hà Giang đã xảy ra vụ trộm cắp tài sản.
Các đối tượng đã đập vỡ hàng loạt cửa kính xe ô tô để lấy trộm nhiều đồ vật có giá trị.
Theo thông tin ban đầu, lợi dụng vào ban đêm và sơ hở của chủ xe.
Khi đỗ xe mà không có người trông coi, các đối tượng đã đập vỡ 5 kính xe ô tô.
Đây là loại tội phạm mới lần đầu tiên xuất hiện tại thành phố Hà Giang.
Vì cùng một lúc 5 xe ô tô đã bị hư hỏng, làm mất an ninh trật tự, an toàn xã hội và tài sản của người dân.
Vụ việc trên đã khiến cho người dân hoang mang.
Nhất là những gia đình có xe ô tô nhưng không có chỗ đỗ vào ban đêm và thường để ngoài trời. Bản tin tiếp tục với các tin tức.
Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô và xe máy làm hai người tử vong.
Đã xảy ra vào tối ngày hôm qua tại quốc lộ 24 thuộc xã Ba Thành, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào thời điểm trên, xe mô tô mang biển kiểm soát 76X6.
Do Phạm Văn Sĩ ở xã Ba Thành, huyện Ba Tơ điều khiển.
Đi hướng từ thị trấn Ba Tơ đi xã Ba Động đã va vào xe mô tô khác chạy ngược chiều.
Do Phạm Văn Trạch điều khiển, phía sau chở chị Phạm Thị Trinh.
Cú va quệt đã làm hai xe mô tô ngã ra đường.
Lúc này xe ô tô chở gỗ keo do Lữ Ngọc Du ở xã Đức Lân, huyện Mộ Đức điều khiển.
Đã tình cờ cán ngang.
Vụ tai nạn làm Phạm Văn Trạch tử vong tại chỗ, Phạm Văn Sĩ tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Vâng, có thể thấy tại Quảng Ngãi, thời gian gần đây liên tục xảy ra các vụ tai nạn giao thông chết người.
Ngoài các nguyên nhân do tài xế không làm chủ được tay lái dẫn đến va quệt.
Thì tình trạng ô tô chạy vào đường cấm trên đoạn đường tránh quốc lộ 1A đi qua huyện Mộ Đức.
Khi chưa được phép lưu thông cũng là một nguyên nhân đáng báo động.
Đây là hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người chết xảy ra tại đường tránh.
Đông quốc lộ 1A thuộc xã Đức Thạnh, huyện Mộ Đức. Mặc dù.
Trên tuyến đường này, các đơn vị thi công rào chắn cấm các phương tiện qua lại.
Nhưng ô tô biển kiểm soát 77C 11011 do Trần Võ Anh Kiệt ở huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển vẫn chạy vào.
Hậu quả đâm anh Phạm Đình Trúng ở xã Đức Minh, huyện Mộ Đức tử vong.
Cái xe tới ngoài nó đi vô cái miếng búp cầu ngay không biết.
Thì cạnh đó thì có một ông trước cái xa nó thén từ một kia nó thén vô.
Chùng hồi ngọn hiếu thấy vô lận. Vô kia cái bị cái ông nó đẩy. Đẩy cái ông nó cháy.
Còn mấy bữa trước cái này cũng ở phía ngoài đường đây, liên tục chứ.
Được biết, tuyến đường tránh quốc lộ 1A được đơn vị thi công xây dựng xong từ nhiều tháng trước.
Tuy nhiên không hiểu vì sao tuyến đường vẫn chưa thông xe đưa vào sử dụng.
Hai điểm ra vào được đơn vị rào cấm xe nhưng tạm bợ.
Theo ghi nhận, mỗi ngày có hàng trăm phương tiện ô tô các loại chạy vào đường cấm với tốc độ cao.
Trong khi đó, tại các đường dân sinh giao nhau, người dân vẫn vô tư băng qua đường, không quan sát ô tô chạy vào.
Đây là nguyên nhân dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông gần đây.
Chủ dự án, nhà đầu tư người ta có cái chưa cho thông xe.
Trưa chiều ngày mai, khi đới gió đông bắc hoạt động mạnh sẽ khiến mưa rào có lượng xuất hiện trở lại từ Thanh Hóa cho tới Hà Tĩnh.
Sau đó lan dần từ Quảng Bình cho tới Huế trong ngày 24 và 25.
Nên nhiệt độ trên khu vực giảm trở lại, trời rét, trong đó các tỉnh phía Bắc còn xảy ra rét đậm trong ngày thứ tư và thứ năm tuần này.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới, ở phía bắc khu vực trời nhiều mây, có mưa rào rải rác, còn ở phía nam mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Phía Bắc trời chuyển lạnh trong ngày 24 và 25, nhiệt độ dao động từ 16 cho tới 29 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, những ngày tới trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Riêng phía Bắc khu vực khả năng nhiều mây hơn, có mưa nhỏ vài nơi trong ngày 24 và 25.
Nên nhiệt độ trưa chiều giảm, dao động ở ngưỡng 15 đến 28 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Khi khối không khí lạnh xuống sâu hơn, nằm ở rìa phía nam của hệ thống thời tiết này.
Nên thời tiết tại đây sẽ đôi chút chuyển biến với trời nhiều mây hơn.
Nền nhiệt độ trưa chiều tại đây cũng giảm nhẹ, dao động từ 20 đến 33 độ.
Số điểm nắng nóng sẽ thu hẹp dần và khả năng chấm dứt tại các tỉnh miền Đông trong thứ Tư và thứ Năm tuần này.